Trong 6 ngày Tết, chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 thần tốc mùa xuân.
Các cán bộ y tế đã tiêm được gần 254.000 liều vaccine.
Tại nhiều địa phương thì cán bộ y tế đã đến tận nhà dân để tiêm cho người già yếu ngay trong dịp Tết.
Bộ Y tế nhận định đến nay dịch cơ bản đang được kiểm soát trên phạm vi cả nước.
Số ca mắc mới chuyển nặng, số tử vong có xu hướng giảm.
Tính đến nay, Việt Nam đã tiêm được hơn 182 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
52 trên 63 tỉnh có tỷ lệ bao phủ hai mũi vaccine trên.
11 tỉnh thành phố còn lại có tỷ lệ từ 82.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị các địa phương tập trung đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng.
Ra soát, tiêm vét các đối tượng nguy cơ cao, không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm.
Tiêm chưa đủ liều vaccine, bảo đảm an toàn tiêm chủng.
Tin an ninh trật tự, tối qua Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ cái chết của một người đàn ông.
Nạn nhân bị phát hiện tử vong trong căn nhà hoang vào tối cùng ngày.
Vào khoảng 18 giờ tối ngày 5 tháng 2, một số người dân sống ở khu phố Phú Cường.
Phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, đi ngang căn nhà bỏ hoang thì phát hiện.
Một chiếc xe máy dựng ở bên trong.
Bên cạnh là một người đàn ông đang nằm bất động.
Kiểm tra thì phát hiện người này đã tử vong nên đã điện báo cơ quan chức năng.
Bước đầu xác định nạn nhân khoảng 40 tuổi, tử vong trong tư thế nằm ngửa.
Trên người mặc quần áo tối màu.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục xác minh danh tính của nạn nhân để điều tra làm rõ.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Lộc, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại số 486 trên 20A Nguyễn Huệ.
Khóm 4 phường 9, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội sản xuất buôn bán hàng cấm, Công an thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng La Văn Hiền, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Thuận, xã Mỹ Phú, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Ngoài ra, Công an thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Thị Xà Bột.
Sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại ấp Prey Chop A, xã Lai Hòa, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng, về tội gây dối trật tự công cộng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.